Và các đồng chí, đã đến thời lượng của bản tin 113 online cập nhật. Thưa quý vị, liên tiếp hai vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay. Và thông tin mới nhất liên quan tới vụ cháy làm 4 người chết xảy ra tại quán ăn trên đường Lạc Long Quân, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho
Biết đã xác định được danh tính của các nạn nhân. Bốn nạn nhân tử vong bao gồm Nghiêm Thị Thanh sinh năm 2002, Nguyễn Văn Trung sinh năm 1996 đều ở xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bùi Quang Duy sinh năm 2003 ở xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc và Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1998 ở xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chủ quán ăn bị cháy là Nguyễn Văn Bắc, trú tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Quán ăn được kết cấu chủ yếu bằng khung thép, dựng 2 tầng trên diện tích 200 m2. Hiện công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiến hành điều tra xác minh nguyên nhân của vụ cháy.
Trong khi đó, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ cháy làm 3 người thiệt mạng xảy ra tại một nhà dân trên đường Võ Thị Nhờ, phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Trước đó vào lúc 1 giờ 30 phút sáng nay, ngọn lửa bùng phát bất ngờ tại nhà dân trên đường Võ Thị Nhờ.
Do vào ban đêm nên sự việc không được phát hiện kịp thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được tin báo đã lập tức điều phương tiện đến hiện trường triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đám cháy được dập tắt sau đó không lâu, tuy nhiên ba người sống trong căn nhà trên được xác định đã tử vong, gồm chị Nguyễn Ngọc Diệp 45 tuổi, chị Nguyễn Thị Huỳnh Mai 41 tuổi và cháu Nguyễn Mai Thanh 2 tuổi, đều là người thân của chủ căn nhà bị cháy.
Bước đầu xác định vụ cháy xảy ra tại tầng trệt của căn nhà, diện tích cháy là 15 m2. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Tối qua, một vụ tai nạn thương tâm làm hai chú cháu tử vong dưới giếng nước của gia đình đã xảy ra tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm trên, cháu bé là Lê Nguyễn Bảo Minh 6 tuổi đến nhà chú là Lê Công Trải.
Khu phố 7, phường Long Phước, thị xã Phước Long chơi.
Trong lúc chơi đùa, cháu bé đã bước lên miệng chiếc giếng đào ở trong nhà, được đậy bằng một tấm bìa cứng và bị rơi xuống giếng.
Anh Trải và mọi người đã tìm cách cứu cháu bé lên nhưng cháu bé đã tử vong. Sau đó anh Trải cũng đuối sức và chìm xuống dưới đáy giếng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chuyên dụng cùng với 12 cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ đến hiện trường tham gia ứng cứu.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn cứu hộ mới đưa được thi thể của anh Trải lên.
Sử dụng internet để tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề, cá độ bóng đá và cho vay nặng lãi, đòi nợ, xiết nợ, ném chất bẩn vào nhà con nợ để uy hiếp tinh thần.
Nhóm đối tượng có tổ chức do hai đối tượng là Nguyễn Như Trường và Phạm Thế Duy cùng chú tại thị xã Từ Sơn cầm đầu đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Tại quán cầm đồ 86 do Nguyễn Như Trường làm chủ, lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Thế Duy đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với Nguyễn Xuân Giang, Chu Thành Trung Hiếu, Vũ Đắc Hà và Nguyễn Như.
Mở rộng điều tra, 4 đối tượng khác cũng đã được làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức lô đề bóng đá.
Tăng vật thu giữ gồm 126 triệu đồng, một bộ máy tính, 7 điện thoại di động dùng để đánh bạc qua mạng cùng với nhiều sổ sách liên quan.
Theo tài liệu, Trường quản lý trang mạng cá độ v88ag.com và cấp tài khoản mật khẩu tiền ảo cho các con bạc.
Trường thỏa thuận với các con bạc vào thứ hai hàng tuần sẽ thanh toán số tiền được thua.
Ngoài ra, Trường cùng với đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Yalo, tin nhắn điện thoại để nhận và chuyển các lô đề, mở các cửa hiệu cầm đồ cho vay nặng lãi, xiết nợ, đòi nợ.
Khi các con nợ không có khả năng trả nợ, chúng cho người xiết nợ ném chất bẩn vào nhà dân để uy hiếp tinh thần.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc cá độ bóng đá do Trường chỉ đạo đã lên tới gần 100 tỷ đồng.
Trong khi đó, thiết lập tổng đại lý cá độ bóng đá tại Nghệ An.
Sau đó mở rộng thành nhiều đại lý cấp dưới để cung cấp tài khoản cho người chơi có nhu cầu.
Sau mỗi một cuộc cá độ thì các đại lý sẽ tính tỷ lệ ăn chia phần trăm theo số tiền cá cược.
Chỉ trong vòng một tháng, số tiền đánh bạc của đường dây này đã lên tới hơn 75 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc quy mô lớn này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Đối tượng Lê Tuấn Dũng sinh năm 1982, trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh, có vai trò chủ mưu cầm đầu đường dây này.
từ năm hai nghìn mười hai
Dũng làm tổng đại lý tài khoản cá độ bóng đá trên trang bóng 88.
Sau đó các đại lý phía dưới sẽ cung cấp tài khoản cho người chơi.
Các con bạc sẽ được cung cấp tài khoản member thành viên để trực tiếp cá cược trên trang web này.
Và tùy từng tài khoản thành viên mà thỏa thuận về hạn mức điểm và giá điểm khác nhau.
Khi vào các trang web cá độ và đăng nhập.
Người chơi sẽ tham gia cá độ tất cả các giải đấu ở trong nước và thế giới.
Kết thúc cá độ, tài khoản cấp trên sẽ theo dõi tiền thắng thua của tài khoản cấp dưới.
Các cấp tổng hợp và thanh toán tiền thắng thua hàng tuần vào chiều thứ hai.
Bằng tiền mặt hoặc là chuyển khoản ngân hàng.
Với cách thức như vậy, chỉ trong một thời gian gần một tháng.
Đường dây đánh bạc này đã đánh bạc với số tiền hơn 75 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Khởi tố 21 bị can và ra lệnh tạm giam 7 bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào khoảng 0 giờ sáng nay, sau gần một tháng truy xét.
Công an tỉnh Bình Thuận đã ập vào một khách sạn ở Từ Sơn, Bắc Ninh.
Bắt giữ kẻ trộm 200 cây vàng của tiệm vàng Hồng Bền, Bắc Ninh, tỉnh Bình Thuận.
Nghi can bị bắt là Trần Nguyên Lâm, 29 tuổi, trú tại thôn Thống Nhất.
Xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Để qua mắt được lực lượng chức năng trong quá trình lẩn trốn.
Lâm đã phẫu thuật thẩm mỹ, thay đổi hình dạng và sử dụng chứng minh nhân dân.
Mang tên là Lê Bảo Nguyên, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu xác định Lâm một mình leo từ ngôi nhà đang xây kế bên qua tiệm vàng Hồng Bền.
Rồi đu dây xuống để cậy tủ lấy vàng cho vào hai túi ni lông.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, ông Phạm Văn Sơn, chủ tiệm vàng Hồng Bền.
Đã trình báo bị kẻ gian lấy mất 200 cây vàng trị giá tài sản khoảng 7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bình Thuận đã lập biên bản thu giữ số vàng tang vật.
Và tiến hành di lý Lâm về Bình Thuận.
Vâng thưa quý vị, như vậy là cuối năm là thời điểm gia tăng các loại tội phạm.
Đặc biệt là trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Các đối tượng đã thực hiện những vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi và liều lĩnh.
Không chỉ nhắm vào các nhà dân mà các quán cà phê giải khát.
Cũng là một trong những điểm mà các đối tượng nhắm tới.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại Bạc Liêu.
Vào đầu tháng 10 năm 2019, chỉ trong một đêm.
Ba quán cà phê do anh Lý Nhật Trường.
Chú phường 8, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu quản lý.
Bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều tài sản.
Điều đặc biệt, tất cả các vụ trộm cắp tài sản này xảy ra với cùng một thủ đoạn. Sáng đó tầm 6 giờ 5 là nhân viên bảo vệ nó vô, nó phát hiện là bị cạy cửa. Xong rồi nó mới chạy vô thì thấy ở trong.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng xuống hiện trường.
Tiến hành điều tra, xác minh và nhận định đây là thủ đoạn trộm cắp hết sức chuyên nghiệp.
Cơ quan công an nhanh chóng xác minh các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Đồng thời phát động nhân dân trên địa bàn nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Đến ngày 8 tháng 10 năm 2019, đối tượng gây án đã phải lên cơ quan công an đầu thú về hành vi của mình.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên Nguyễn Ngôn Thuận, chú xã Vĩnh Trạch.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Đối tượng khai nhận lợi dụng lúc đêm khuya.
Các quán cà phê không có người đã dùng một thanh sắt cậy cửa đột nhập vào các quán cà phê.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng vào nhà người dân nghỉ trưa.
Không khóa cửa cẩn thận thì đột nhập lấy trộm tài sản.
Đối với cơ sở kinh doanh như là quán cơ sở kinh doanh nước giải khát.
Các cơ sở kinh doanh khác trên địa bàn thì lợi dụng chủ cơ sở kinh doanh là buôn bán.
Không để ý thì cái lẻn vào là nhanh chóng lấy trộm tài sản tẩu thoát.
Trước những thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh của các đối tượng trộm cắp tài sản như hiện nay.
Đặc biệt là trong những tháng cuối năm.
Người dân cần hết sức cảnh giác, chủ động trong việc tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Nêu cao tinh thần tố giác, đấu tranh với các loại tội phạm trên địa bàn.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Có những biện pháp phù hợp, hiệu quả để bảo vệ tài sản của bản thân và những người xung quanh.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tàng trữ trái phép gần 1 tấn pháo.
Hai đối tượng là Nguyễn Đăng Mười và Nguyễn Đăng Minh là con trai của Mười.
Cùng chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an tỉnh Quảng Bình phát hiện bắt giữ.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và những nơi liên quan của Nguyễn Đăng Mười.
Phát hiện và thu giữ 27 thùng pháo các loại với tổng trọng lượng hơn 900 kg.
Hai xe ô tô, 6 điện thoại di động và 25 triệu đồng tiền mặt.
Đây là chuyên án đấu tranh với các đối tượng tàng trữ trái phép pháo trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Lớn nhất từ trước đến nay, thu giữ lượng lớn với gần 1 tấn pháo có ký hiệu do nước ngoài sản xuất.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Châu Hoàng Thọ.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Vĩnh Sương, huyện Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vốn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Lâm Hoàng Long sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.